Liên quan đến vụ chìm tàu chở container hàng trên sông Lòng Tàu, huyện Cần Giờ.
Vào sáng nay, lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải và Ủy ban Nhân dân Tp Hcm.
Đã đến kiểm tra thực địa, chỉ đạo công tác xử lý dầu tràn tại sự cố tai nạn này.
Đến sáng nay, phao quay đã được triển khai khoanh vùng toàn bộ địa điểm tàu.
Vietsun Integrity bị chìm, người nhái cũng được bố trí lặn xuống khoang tàu kiểm tra.
Cùng với đó, các cơ quan chức năng đã đưa tàu bơm hút 150 tấn dầu ra khỏi tàu.
Chủ động các giải pháp khống chế tình trạng dầu loang gây ảnh hưởng đến môi trường.
Lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải đề nghị cố định lại vị trí, trục vớt các container đang trôi dưới nước.
Trong 4 đến 5 ngày tới, các đơn vị chức năng sớm triển khai mở rộng một bên luồng.
Để các loại tàu lớn có mớn nước 9,5 m trở lên có thể di chuyển.
Không ảnh hưởng đến công tác cứu hộ, cứu nạn.
Đồng thời khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân tàu chìm, xử lý đúng quy định.
Những cá nhân có liên quan nhằm bảo đảm công tác an toàn hàng hải trong thời gian tới.
Như tin truyền hình Nhân dân đã đưa trước đó, rạng sáng ngày 19 tháng 10.
Tàu Vietsun Integrity theo đăng ký thuộc công ty cổ phần Nhật Việt có tải trọng 8.000 tấn.
Chở gần 300 container hàng đi Hải Phòng, bất ngờ bị sự cố lật ngang.
Sau đó chìm tàu trên sông Lòng Tàu. Rất may không có thương vong về người.